Thưa quý vị, nhận lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Sáng ngày 7 tháng 4, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam rời Hà Nội lên đường thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Từ ngày bảy đến ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Thưa quý vị, hôm nay Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức buổi tổng duyệt chương trình kỷ niệm 50.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động và đón nhận danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tới dự và chỉ đạo buổi tổng duyệt có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Để chuẩn bị tốt cho buổi tổng duyệt và lễ kỷ niệm sắp tới, hơn 5.000 cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đại diện cho gần 33 cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động toàn quốc đã nỗ lực cố gắng luyện tập không quản ngày đêm.
Khắc phục khó khăn vất vả, hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tại buổi tổng duyệt, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã huy động hơn 100 xe đặc chủng, ra mắt hàng loạt trang bị khí tài hiện đại.
Phục vụ nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu và phô diễn nhiều động tác võ thuật đẹp mắt, chiến đấu hiệu quả.
Đây là lần đầu tiên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tập hợp các phương tiện đặc chủng hiện đại và nhiều nhất từ trước đến nay.
Quý 1 năm 2024, trong bối cảnh thời cơ thuận lợi, khó khăn thách thức đan xen.
Nhưng tình hình phát triển kinh tế xã hội tại tỉnh Thanh Hóa đã đạt những kết quả quan trọng và khá toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng GRDP quý 1 tại Thanh Hóa ước đạt 13,15%, đứng thứ ba cả nước.
Trong đó nông lâm nghiệp thủy sản tăng 3,56%, công nghiệp xây dựng tăng 22,23%, dịch vụ tăng 5,45%.
Thuế sản phẩm tăng 3,43%. Hầu hết các chỉ số quan trọng đều tăng so với cùng kỳ.
Chỉ số sản xuất công nghiệp ước tăng 20%, giá trị xuất khẩu đạt 1,4 tỷ usd, tăng 40,1.
Thu ngân sách nhà nước tăng cao so với dự toán, ước đạt 13.360 tỷ đồng, bằng 37,6 dự toán.
Đến hết tháng 3, Thanh Hóa thu hút được 30 dự án đầu tư trực tiếp.
với tổng bốn đăng ký đầu tư khoảng ba năm trăm bốn mươi tỷ đồng và sáu mươi hai triệu usd
Tỷ đồng và 62 triệu đô la Mỹ. Trong 3 tháng đầu năm nay, ngành du lịch tỉnh Thái Nguyên đã đón gần.
1,2 triệu lượt du khách, đạt doanh thu 350 tỷ đồng, tăng 25% so với cùng kỳ.
Trong đó có 3.650 lượt khách quốc tế, tăng 11% so với cùng kỳ.
Hầu hết các dịch vụ du lịch tại Thái Nguyên đều có lượng khách tăng cao.
Trong đó các khu điểm du lịch tăng 6,5%, cơ sở lưu trú phục vụ tăng mười.
Công ty lữ hành phục vụ tăng 18%.
Để đạt được kết quả này, ngành du lịch tỉnh Thái Nguyên đã đẩy mạnh công tác quảng bá.
Xúc tiến du lịch trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trên các nền tảng mạng xã hội và thực hiện số hóa quảng bá về một số điểm đến.
Bên cạnh đó đã phát hành 40 tập cấp giới thiệu các điểm du lịch.
Hỗ trợ các điểm đến, điểm dừng nghỉ, dựng các pano biển giới thiệu.
Quảng bá điểm đến du lịch tỉnh Thái Nguyên.
Tổ chức farm trip, press trip trải nghiệm điểm đến di tích lịch sử.
Văn hóa tâm linh trên địa bàn tỉnh.
Tiếp theo chương trình, đa dạng mô hình sinh kế tạo điều kiện cho người dân thoát nghèo.
Tăng cường phòng chống đuối nước cho trẻ em vùng sâu, vùng xa.
Đa dạng mô hình sinh kế bằng việc phát triển các cây trồng chủ lực tiềm năng.
Và sản xuất hàng hóa tập trung chuyên canh đang là hướng đi mang lại hiệu quả.
Cho người dân tại tỉnh miền núi Lào Cai.
Hàng nghìn hộ dân đã được tiếp cận các mô hình sinh kế mới.
Tạo cơ hội thoát nghèo bền vững.
Thị trường tiêu thụ ổn định, giá bán cao.
Cây dâu tằm đang chứng.
Minh được hiệu quả kinh tế tại nhiều địa phương của huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Khi tham gia mô hình liên kết trồng dâu nuôi tằm.
Người dân được cung ứng toàn bộ giống, hướng dẫn kỹ thuật và thu mua toàn bộ sản phẩm.
Nếu mà so với trồng ngô, mới trồng các thứ cây hàng năm này.
Thì cây dâu này vẫn là lợi nhuận nhất.
Còn nếu mà tra ngô thì chắc không được.
Mà nó có mấy ngày thôi, nó có 10 ngày thôi.
Nếu mà chậm nhất là 15 ngày mùa đông.
Chú trọng đa dạng hóa mô hình sinh kế.
Bảo Yên đã phát triển các cây trồng chủ lực tiềm năng như chuối, quế, chè.
Và xây dựng các vùng sản xuất hàng hóa tập trung chuyên canh.
Thực hiện theo nghị quyết 10 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Về chiến lược phát triển nông nghiệp hàng hóa.
Các mô hình sinh kế được triển khai phù hợp.
Tận dụng tối đa điều kiện tự nhiên đang đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Giúp người dân có thêm điều kiện thoát nghèo bền vững.
Năm 2024 thì chúng tôi đặt các mục tiêu là 16.
Trên 16 xã đã đạt 19 trên 19 cái tiêu chí.
Nhưng tuy nhiên là cái nội dung này thì cũng phải giải pháp là cùng với lại.
Từ xã cho đến các thôn bản, rồi là đồng hành với đó là người dân.
Tập trung vào các tiêu chí nói chung.
Nhờ đa dạng sinh kế cùng với chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất phát huy hiệu quả.
Đang giúp nhiều hộ nghèo, cận nghèo ở huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Nâng cao thu nhập và tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Năm 2023, có trên 2.000 hộ nghèo, cận nghèo thoát khỏi nhóm nghèo.
Thu nhập bình quân đạt 58 triệu đồng một người một năm.
Những con số này đã chứng minh cho hướng đi đúng từ đa dạng hóa mô hình sinh kế.
Xác định việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phải bắt đầu từ cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Đảng bộ huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình quyết tâm trở thành lá cờ đầu.
Cụ thể hóa nội dung học và làm theo lời Bác.
Tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, hình ảnh cán bộ lãnh đạo từ huyện đến cơ sở.
Cùng người dân lăn xả trong các phong trào xây dựng nông thôn mới đã không còn xa lạ.
Cán bộ có thêm cơ hội gần dân, hiểu dân, qua đó tuyên truyền vận động được người dân.
Tham gia các hoạt động chung của địa phương, từ đó củng cố khối đại đoàn kết vững chắc.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị trên địa bàn.

Cho con em học tập. Để học tập làm theo Bác thì cái này nó rộng lắm, nó nhiều nội dung. Ví dụ như có gia đình hiến đất này, có gia đình góp công này, gia đình nông thôn mới này, học tập tùy từng lĩnh vực chứ không dập khuôn. Tức là muốn triển khai tổ chức thực hiện thì mỗi đơn vị thì có một kiểu cách khác nhau. Trong 2 năm 2022-2023.
trong hai năm hai nghìn hai mươi
năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba huyện kim bôi đã vinh danh trên sáu mươi tập thể cá nhân điển hình tiên tiến
Trong học tập và làm theo Bác, trong đó có trên 80% tập thể cá nhân là tổ chức đảng, đảng viên.
Năm 2024, huyện tiếp tục triển khai học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó đề cao vai trò tiên phong, gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Đồng Nai Thượng là xã vùng sâu vùng xa nhất của huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng.
Với gần 100% người dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong những năm qua được sự quan tâm.
Đầu tư của Đảng, Nhà nước, xã Đồng Nai Thượng đã có nhiều thay đổi.
Phát triển đời sống của nhân dân không ngừng được nâng cao.
Hiện Đồng Nai Thượng là xã nông thôn mới và đang xây dựng xã nông thôn mới nâng cao.
Phấn đấu đạt chuẩn vào năm 2025.
Xã Đồng Nai Thượng có 444 hộ dân với 1.700 nhân khẩu.
Chủ yếu là đồng bào các dân tộc anh em Mạ, Tây, Sơ Tiêng, Mần Ông.
Những năm qua, chính quyền địa phương đã đồng hành cùng nhân dân.
Từng bước chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Phù hợp, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Từ đó, người dân từng bước thay đổi tư duy.
Biến hàng trăm hecta vườn tạp kém hiệu quả thành các cây trồng có giá trị kinh tế. Cũng nhờ nhà nước hỗ trợ được 6 con heo đấy, xong em vừa kiếm thêm thu nhập.
Ở trong nhà gia đình, trang trại gia đình, xong vừa đi làm thêm, kiếm thêm để gia đình mình phát triển hơn. Ngày xưa ở đây là toàn bộ là nhà bằng lồ ô mọi thứ, nhưng bây giờ hầu như là toàn bộ là nhà xây, phương tiện ô tô, xe máy ở đây rất là lớn. Đó. Người ta có điều kiện người ta mua ô tô xe máy chứ không có điều kiện ai mua. Đồng đất, con người, văn hóa rồi an ninh rất là tốt. Bên cạnh giá trị sản xuất tăng, cơ cấu kinh tế có bước chuyển dịch đúng hướng.
Kết cấu hạ tầng điện, đường, trường trạm tại Đồng Nai Thượng.
Cũng được đầu tư tương đối hoàn chỉnh và đồng bộ.
Hiện, tỷ lệ hộ nghèo tại địa phương giảm chỉ còn khoảng 8,5.
Cây công nghiệp, cây ăn trái giá trị cao đạt gần 2.000 hecta.
Tổng đàn vật nuôi là hơn 5.000 con.
Xã đã cán đích nông thôn mới vào năm 2000.
Trong cái thời gian sắp tới thì không chỉ dừng lại ở đây.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng quyết tâm làm sao từ một cái vùng khó khăn trở thành cũng.
Trở thành một cái nông thôn mới và đặc biệt hơn nữa.
Cũng muốn là trở thành một cái điểm, điểm đi, điểm đến để tất cả anh em ở khắp nơi.
Đều nhớ về cái địa phương Đồng Nai Thượng này.
Nhờ sự đồng lòng, chung sức phấn đấu.
Diện mạo thôn buôn.
Tại Đồng Nai Thượng này đã thay đổi một cách rõ rệt.
Đảng bộ, chính quyền và các tầng lớp nhân dân trên địa bàn.
Đang phấn đấu xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Vào năm 2025 và dựng xây cuộc sống giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Nắng nóng gay gắt kéo dài khiến cho mực nước trên các kênh rạch.
Trong tỉnh Hậu Giang xuống nhanh, ở mức thấp.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Trước tình hình này, ban chỉ đạo về kế hoạch bảo vệ và phát triển rừng.
Tỉnh Hậu Giang vừa có thông báo nâng cấp dự báo cháy rừng lên cấp 4.
Cấp nguy hiểm trên tất cả các khu rừng.
Đối với các khu rừng trọng điểm và các khu rừng có nguy cơ cháy cao.
Đã lập chốt kiểm soát người ra vào rừng, bố trí lực lượng chốt chặn.
Và tăng cường tuần tra bảo vệ rừng, kiểm soát ngăn chặn người ra vào rừng.
Trái phép, đặc biệt là phối hợp tuần tra liên ngành.
Các lực lượng phương tiện chữa cháy rừng luôn trong tư thế sẵn sàng.
Chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng thời tiếp tục tăng cường tuyên truyền để nâng cao ý thức người dân.
Trong phòng cháy chữa cháy rừng, tổ chức hướng dẫn thao tác chữa cháy rừng.
Chủ động tích trữ nguồn nước ngọt trong các tuyến kênh, mương trong rừng.
Luôn đảm bảo khi có sự cố xảy ra.
Hậu Giang có khoảng gần 4.000 hecta rừng, trong đó có gần 1.500 hecta rừng đặc dụng.
Nằm ở khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng.
Hiện các đơn vị đều được trang bị nhiều máy chữa cháy chuyên dùng và máy bơm tràn.
Và tại các khu rừng trên địa bàn được bố trí hơn 40 camera phục vụ việc giám sát cháy.
Cách đây 70 năm, chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu đã trở thành một mốc son trói lọi của dân tộc Việt Nam trong cuộc đấu tranh.
các đơn vị đều được trang bị nhiều máy chữa cháy chuyên dùng và máy bơm tràn
Nghĩa trong thời kỳ phát triển và hội nhập. Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024, mời quý vị và các bạn đón xem chương trình đặc biệt kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ phát sóng hàng ngày vào lúc 18 giờ 25 phút từ ngày 12 tháng 3 đến ngày mùng 10 tháng 5 trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Một thực trạng đau lòng đang diễn ra ở Tây Nguyên nói chung và Gia Lai nói riêng.
Đặc biệt là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đó là mùa hè.
Thường xuyên xảy ra các trường hợp đuối nước hết sức thương tâm.
Chỉ trong vòng 3 tháng từ đầu năm đến nay, Gia Lai đã có đến 8 vụ việc cướp đi sinh mạng của 12 trẻ em.
Trong đó có 10 em là người dân tộc thiểu số, chủ yếu trong độ tuổi từ 6 đến 16.
Sự việc đau lòng vừa xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 3 tại hồ Ia Hung thuộc xã Gào.
Thành phố Pleiku đã dấy lên mối lo ngại về an toàn của trẻ em trong mùa hè oi bức.
Khi hai bé gái sinh năm 2012 và 2013 đã tử vong do đuối nước trong lúc đi bơi cùng bạn bè.
Trên địa bàn xã có một cái hồ đập làng dê thì việc này là nó rộng.
Là hồ nó lớn thì đương nhiên là không thể rào hết được. Nhưng mà các.
Em thì buổi chiều là đi thường rủ đi tắm thì không có người lớn quản lý.
Thứ hai là bố mẹ thì lo bận làm nông nên là không thể nào quản lý chặt chẽ được.
Do vậy thì thấy xảy ra gọi là đuối nước.
Thiếu sân chơi an toàn, trong khi sông suối, ao hồ sâu.
Kỹ năng bơi lội yếu và sự chủ quan của nhiều phụ huynh.
Là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng đuối nước đang tái diễn liên tục.
Trên thực tế những năm gần đây cho thấy là một số địa bàn thường xuyên.
Kiểm tra như là Cờ Bang hay là An Khê thì cái tình trạng này nó có giảm thiểu.
Tuy nhiên là đối với các đơn vị vùng sâu vùng xa.
Cụ thể hiện nay thì tỉnh đoàn nó tập trung tại khu vực biên giới.
Đây là các cái địa bàn mà vừa rồi cho thấy rằng cái tỷ lệ tai nạn đuối nước rất là cao.
Sở và các ngành thì cũng đã có cái sự phối hợp với nhau.
Trong cái việc là ví dụ như là tổ chức các cái lớp mà hướng dẫn cho giáo viên nè.
Để tập huấn cho học sinh các kỹ năng an toàn.
Ở trong môi trường nước, sở cũng đã có cái sự chỉ đạo cũng như là đi kiểm tra.
Đã yêu cầu các tổ chức đoàn thể trong thời gian mà nghỉ hè.
Thì tổ chức các cái sân chơi cho các cháu vào các cái thời điểm mà các cháu nghỉ học đó.
Tại Gia Lai nói riêng và toàn vùng Tây Nguyên nói chung.
Việc trang bị kỹ năng cần thiết để phòng chống đuối nước cho trẻ em còn rất hạn chế.
Cần được quan tâm và đẩy mạnh trong thời gian tới.
Để đuối nước không còn là nỗi ám ảnh mỗi khi mùa hè đến.
Với mong muốn đưa âm nhạc dân tộc đến gần với giới trẻ.
Góp phần gìn giữ, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa tốt đẹp mà ông cha để lại.
Mới đây tại Hà Nội, sự kiện cộng đồng Bảo tàng sống cổ nhạc Kinh Kỳ đã được tổ chức.
Sự kiện thu hút đông đảo sinh viên, người dân và du khách đến tham gia.
Âm nhạc dân tộc của Việt Nam rất phong phú và đa dạng.
Mang các giá trị tinh thần hồn cốt của dân tộc, gắn kết con người Việt Nam.
Vì thế trong thời gian qua, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm đến công tác bảo tồn và phát huy.
Bảo tàng sống cổ nhạc Kinh Kỳ là chuỗi hoạt động biểu diễn trải nghiệm nhiều thể loại âm nhạc.
Do trường cao đẳng FPT Polytechnic phối hợp với một số đơn vị tổ chức.
Sự kiện được tổ chức theo mô hình bảo tàng sống vốn rất nổi tiếng trên thế giới. Trong cái dự án này thì chúng tôi cũng mong muốn thể hiện cái trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, giảng viên và đặc biệt là sinh viên trong cái việc là giữ gìn và phát huy những cái giá trị truyền thống của dân tộc và giáo dục cho cộng đồng về cái hiểu.
Sự kiện được tổ chức trong không gian văn hóa đặc sắc của quần thể di tích Bích Câu Đạo Quán.
Nơi đã trở thành địa chỉ duy trì, bảo tồn và phát triển di sản ca trù của Hà Nội.
Tại đây công chúng được xem trình diễn nhiều thể nghệ thuật cổ truyền như hát chầu văn, ca trù, sẩm, trèo.
Với sự góp mặt của các nghệ nhân, nghệ sĩ nổi tiếng.
Sau khi đi trên đường thì tôi thấy có cái sự kiện thì tôi đã đi vào tham gia thì để xem nó là cái sự kiện này nó sẽ có bao gồm những cái gì.
Thì trước khi vào đến đây thì tôi không biết nhiều về cái hoạt động ca nhạc dân gian như này.
Tôi cảm thấy yêu quý hơn cái loại ca nhạc dân gian này và tôi cảm thấy là bản thân mình phải đóng góp một điều gì đấy.
Cho cái loại hình nghệ thuật dân gian cổ truyền này.
Trong khuôn khổ sự kiện, công chúng còn được trải nghiệm mặc cổ phục, viết thư pháp, tham gia các trò chơi dân gian.
Và học cách hát các loại hình ca kịch, cách sử dụng các loại nhạc cụ truyền thống. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.